Tại trụ sở Trung ương Đảng, Hội đồng Lý luận Trung ương đã họp kỳ họp thứ tư.
Bàn chuyên sâu về công tác lý luận, thực trạng, vấn đề và giải pháp.
Đồng thời, tổng kết công tác năm 2017, xác định phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và chỉ đạo.
Cùng dự còn có các đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương. Tại cuộc họp, các tham luận về công tác lý luận, thực.
tổng bí thư trung ương đảng trưởng ban tổ chức trung ương đảng giám đốc học viện chính trị quốc gia hồ chí minh
các công việc cũng đi hành chính hóa quá không nên hình thức hóa không nên rất thực chất
và phải nắm rất chắc những cái nội dung đặc biệt là những vấn đề mới
Cũng tại kỳ họp thứ tư này, Hội đồng Lý luận Trung ương đã tổng kết các kết quả công tác năm 2000.
Và xác định phương hướng, nhiệm vụ năm 2018 với mục tiêu.
Thực hiện tốt những gợi mở mà Tổng Bí thư đã nêu tại cuộc họp.
Đồng thời tập trung nghiên cứu, tổng kết thực tiễn.
Tiếp tục làm rõ một số vấn đề trong nghị quyết Hội nghị Trung ương 4, 5, 6 khóa 12.
Xây dựng báo cáo tư vấn phục vụ Hội nghị Trung ương 7, 8 khóa 12.
Và bước đầu chuẩn bị nội dung phục vụ xây dựng dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.